Trong chiều nay ngày 6 tháng 10, sau phiên bế mạc hội nghị lần thứ 8 Ban chấp hành Trung ương Đảng khóa 12.
Ban Tuyên giáo Trung ương và Văn phòng Trung ương Đảng đã tổ chức họp báo thông tin về kết quả của hội nghị.
Đây là hoạt động nhằm đổi mới công tác tuyên truyền, tăng cường dân chủ, công khai, minh bạch trong sinh hoạt.
Nghị sự, mối quan hệ giữa Đảng với nhân dân và các tổ chức trong hệ thống chính trị.
Tại buổi họp báo, các phóng viên đã đặt các câu hỏi tập trung chủ yếu về việc Trung ương thông qua nội dung cơ bản.
Nghị quyết về chiến lược phát triển bền vững kinh tế biển Việt Nam đến năm 2030, tầm nhìn đến năm hai nghìn bốn mươi.
Và về việc Ban Chấp hành Trung ương đã thống nhất giới thiệu đồng chí Nguyễn Phú Trọng.
Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam để Quốc hội bầu giữ chức vụ Chủ tịch nước Cộng hòa Xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Tại kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 14.
Đối với nghị quyết về chiến lược phát triển bền vững kinh tế biển, đồng chí Trần Hồng Hà.
Ủy viên Trung ương Đảng, Bộ trưởng Bộ Tài nguyên và Môi trường đã khái quát những điểm mới của nghị quyết.
Và sự cần thiết của việc ban hành nghị quyết này.
Về các câu hỏi liên quan tới việc Trung ương thống nhất rất cao.
Giới thiệu đồng chí Tổng Bí thư để Quốc hội bầu làm Chủ tịch nước.
Tại kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 14.
Đồng chí Lê Quang Vĩnh, Phó Chánh Văn phòng Trung ương Đảng khẳng định.
Đây là một sự lựa chọn đúng đắn, khách quan và hợp lòng dân.
Tổng Bí thư đồng thời là Chủ tịch nước ấy.
Nó là cái việc tự nhiên trong đời sống chính trị của tất cả các nước.
Người đứng đầu đảng cầm quyền thì đều là người đứng đầu nhà nước, đứng đầu chính phủ. Cái này.
Thì trong lịch sử truyền thống của chúng ta.
Từ thời Bác Hồ có hàng chục năm.
Bác Hồ là chủ tịch Đảng, đồng thời là chủ tịch nước.
Kết thúc buổi họp báo, các đồng chí lãnh đạo, đại diện các bộ, ban, ngành của Trung ương.
Đã cơ bản giải đáp, làm rõ các vấn đề.
Mà các cơ quan báo chí quan tâm.
Qua đó, các cơ quan báo chí có thể truyền tải các thông tin chính xác nhất.
Về những vấn đề của hội nghị lần thứ 8.
Ban Chấp hành Trung ương khóa 12 tới nhân dân cả nước.